Của một người phụ nữ không rõ danh tính, sau đó mang đi bán để kiếm lời thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Một đối tượng gây ra 19 vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản vừa bị công an huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Huỳnh Văn Toán, hộ khẩu thường trú ở thôn Hòa Bình, Nghĩa Hòa, Tư Nghĩa, Quảng Ngãi.
Tại cơ quan công an, Toán khai chỉ riêng tại huyện Đơn Dương, Toán đã thực hiện chót lọt 10 vụ đột nhập nhà dân với tổng trị giá gây thiệt hại khoảng 80 triệu đồng.
Ngoài ra, Toán còn thực hiện 5 vụ đột nhập nhà dân ở huyện Đức Trọng, 3 vụ ở thành phố Đà Lạt và 2 vụ ở Quảng Ngãi với tổng tài sản khoảng 130 triệu đồng.
Đội quản lý thị trường 4A Chi cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục niêm phong hơn 100 tấn bột ngọt của công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Vê Guông.
Địa chỉ tại 1707 Quốc lộ 1, phường An Phú Đông, quận 12 để làm rõ về hành vi sản xuất bột ngọt giả thương hiệu nổi tiếng.
Tại thời điểm kiểm tra, đội quản lý thị trường phát hiện công nhân của công ty Sài Gòn Vê Guông đang thay đổi bao bì bột ngọt được nhập từ Thái Lan và Trung Quốc.
Loại 25 kg, chiết ra bao bì nhỏ loại 100 đến 500 g, nhãn mác ghi xuất xứ tại Việt Nam.
Công ty Sài Gòn Vê Guông có dấu hiệu vi phạm về hàng hóa có nhãn mác, bao bì ghi chỉ dẫn giả mạo về nguồn gốc hàng hóa, nơi sản xuất.
Lực lượng quản lý thị trường đã niêm phong hơn 100 tấn bột ngọt, đình chỉ hành vi vi phạm nêu trên và tự bảo quản.
Không được xuất bán hoặc đưa vào đóng gói 4.200 bao bột ngọt xuất xứ từ Trung Quốc, Thái Lan, tương đương với 105 tấn để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Đồn biên phòng Quang Long chủ trì phối hợp với công an huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ 75 kg pháo nổ nhập lậu từ Trung Quốc.
Tại cơ quan điều tra, lái xe Nông Khương Duy, trú tại thị trấn Thanh Nhật, huyện Hạ Lan khai nhận.
Số pháo trên do bà Nông Thị Canh trú tại xóm Bản Đẹn, xã Đồng Loan, Hạ Lang.
Nhờ vận chuyển từ khu vực mốc 877 về Việt Nam bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Ít nhất đã có 773 con trâu bò bị chết rét, hơn 3.000 hecta hoa màu, cây nông nghiệp và cây công nghiệp ở các tỉnh miền Bắc bị thiệt hại do mưa tuyết và băng giá.
Vào sáng ngày 26 tháng 1, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Qua báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Yên Bái.
Sơn La và Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tính đến cuối ngày 25 tháng 1, mưa tuyết và băng giá đã làm 773 con gia súc bị chết.
Làm 2.923 ha hoa màu và 217 ha cây công nghiệp ngắn ngày ở tỉnh Lào Cai bị thiệt hại.
Về giao thông, hiện tại quốc lộ 4D khu vực Thác Bạc tới đèo Ô Quy Hồ, tỉnh Lào Cai.
Do có băng tuyết không đảm bảo an toàn nên có khoảng 30 xe tải và xe khách phải đỗ ở khu vực này.
Hiện có 9 xã tại các huyện Bắc Yên, Phù Yên.
Thuận Châu của tỉnh Sơn La phải ngừng cấp điện do mưa, tuyết rơi, đóng băng.
Làm nhiều đoạn đường trên đường dây 35 kV bị đứt dây gãy cáp.
Ngày hôm qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có chỉ thị về việc tăng cường công tác phòng chống.
Dịch bệnh gia súc gia cầm dịp trước và sau Tết Bính Thân 2018.
Hiện cả nước có 5 ổ dịch cúm AH5N6 thuộc 4 tỉnh gồm Quảng Ngãi, Kon Tum, Tuyên Quang, Lạng Sơn.
Và 26 ổ dịch lở mồm long móng tại 8 tỉnh.
Gồm Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Sơn La, Hà Tĩnh, Đắk Lắk, Sóc Trăng và Trà Vinh chưa qua 21 ngày.
Do đó, để thực hiện nghiêm quy định về phòng chống các chủng virus cúm gia cầm lây sang người.
Các tỉnh, thành phố đang có ổ dịch lở mồm long móng cần thực hiện ngay công bố dịch theo quy định của pháp luật.
Để huy động tối đa nguồn lực cho công tác phòng chống dịch bệnh, đồng thời đẩy nhanh công tác tiêm phòng bao vây ổ dịch.
Đặc biệt, tạm thời đình chỉ việc mua bán, vận chuyển, giết mổ gia súc mẫn cảm với bệnh lở mồm long móng trên các địa bàn xã có dịch.
Và các xã có vùng bị dịch uy hiếp để ngăn chặn phát tán mầm bệnh.
Bản tin thời sự 120 giây xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.